Đây là lần đầu Nghĩa đến thành phố Hồ Chí Minh nên gia đình rất lo.
Nửa năm nay, Nghĩa ở nhà học online, đến nay mới vào thành phố để đăng ký học trực tiếp thì lại xảy ra sự việc.